Việt Nam là một trong số ít quốc gia trên thế giới còn sử dụng thịt nóng.
Với khoảng hơn 80% người dân có thói quen mua thịt nóng tại các chợ.
Trong khi đó, tại nhiều nước, sử dụng thịt mát thay cho thịt nóng đã và đang trở thành một xu hướng.
Bởi sự vượt trội về chất lượng và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hôm nay tại Long An, tổ hợp chế biến thịt mát hiện đại chuẩn châu Âu.
Với tổng số vốn đầu tư lên tới 1.800 tỷ đồng đã chính thức đi vào hoạt động.
Tổ hợp chế biến thịt mát Meat Deli Sài Gòn.
Do công ty cổ phần Masan Midlife xây dựng.
Với dây chuyền chế biến thịt ứng dụng tự động hóa tiêu chuẩn thế giới.
Về an toàn thực phẩm do chính các chuyên gia của EU trực tiếp vận hành, giám sát và kiểm nghiệm.
Toàn bộ quá trình pha lóc và cắt thịt ở nhiệt độ 12 độ C, đủ thấp.
Để đảm bảo tâm sản phẩm không quá 7 độ C trong khoảng thời gian ngắn nhất.
Công nghệ này rõ ràng khác biệt hoàn toàn với sản phẩm thịt còn lại đang bán ở thị trường Việt Nam.
Tổ hợp được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 cung cấp thịt mát và thịt chế biến từ thịt mát với sản lượng 155 tấn trên một năm.
Và giai đoạn 2 nâng tổng sản lượng lên khoảng 179 tấn trên một năm.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu sử dụng thịt của người dân tp hcm và các tỉnh lân cận.
Và được kỳ vọng sẽ góp phần thay đổi thói quen của người dân.
Để phù hợp với xu hướng thế giới về chất lượng và an toàn thực phẩm.